Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã làm việc với lãnh đạo với một số bộ ngành và lãnh đạo tỉnh Lào Cai về việc thành lập thị xã Sapa và các phường thuộc thị xã Sapa trên cơ sở sắp xếp, sáp nhập và điều chỉnh các đơn vị hành chính cấp xã thuộc huyện Sapa, tỉnh Lào Cai.
Thời gian qua, tỉnh Lào Cai đã tập trung các nguồn lực đầu tư phát triển Sapa thực sự trở thành trung tâm du lịch lớn của Lào Cai, của cả nước và khu vực Đông Nam Á.
Số lượng khách du lịch tăng lên hàng năm. Việc thành lập thị xã Sapa trên cơ sở hơn 680 km vuông tự nhiên, 81.857 người và 18 đơn vị hành chính xã thị trấn của huyện Sapa.
Tại cuộc họp, 100% ý kiến các cơ quan đã đồng ý việc thành lập thị xã Sapa. Thủ tướng yêu cầu Văn phòng Chính phủ lấy ý kiến các thành viên Chính phủ theo phương án đã thảo luận tại cuộc họp để hoàn thành các thủ tục liên quan để báo cáo Ủy ban Thường vụ Quốc hội theo trình tự pháp luật.
Thủ tướng đề nghị tỉnh Lào Cai phải quản lý xã hội tốt.
Quản lý quy hoạch tốt, quản lý ranh giới hành chính tốt. Giữ gìn văn hóa đồng bào các dân tộc. Đây là một yếu tố.